Ngày 24 tháng 6 tại Hà Nội đã diễn ra lễ trao giải cuộc thi khởi nghiệp sáng tạo phụ nữ và tương lai của nền kinh tế xanh.
Do Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam và Trung tâm Đổi mới sáng tạo ứng phó với biến đổi khí hậu Việt Nam, Bộ Khoa học và Công nghệ tổ chức.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã tới tham dự buổi lễ.
Được phát động từ tháng 1 năm 2019, cuộc thi khởi nghiệp sáng tạo phụ nữ và tương lai của nền kinh tế xanh.
Có mục tiêu ươm mầm những ý tưởng khoa học công nghệ có tính thực tiễn cao, góp phần giúp đất nước thích ứng với biến đổi khí hậu.
Bên cạnh đó, cuộc thi còn đề cao vai trò của nữ giới trong doanh nghiệp, tạo cơ hội cho họ khẳng định vai trò, vị thế của mình trong công cuộc phát triển xanh của đất nước.
Từ 700 hồ sơ đăng ký tham gia, ban tổ chức đã chọn được 16 dự án xuất sắc nhất để trao giải.
Một số dự án tiêu biểu được nhận giải như sản xuất các chế phẩm sinh học hạn chế phát thải khí nhà kính trong nông nghiệp.
Hoàn thiện công nghệ sản xuất giống giun pông để xử lý phân lợn thành phân bón hữu cơ chất lượng cao.
M Green, ứng dụng 4.0 phân loại rác thải tại nguồn được tích điểm tặng quà.
Mô hình làng nổi cộng sinh bền vững, thân thiện với môi trường, ứng phó với biến đổi khí hậu thí điểm ở vùng đồng bằng sông Cửu Long.